Tại Phú Yên, mưa lớn từ tối ngày 28 đến nay đã làm nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Nghiêm trọng nhất là tuyến dt 647 đoạn qua xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân.
Nối tỉnh Phú Yên với Gia Lai bị sạt lở nhiều điểm gây ách tắc giao thông.
Tại km số 22 800 trên đường nối Phú Yên với Gia Lai, khối lượng đất đá sạt lở tràn xuống đường.
Lên đến hơn 1.400 mét khối, một đoạn dài hơn 20 mét.
Hiện có 230 hộ dân với hơn 700 nhân khẩu ở hai thôn thuộc xã Phú Mỡ, huyện Đồng Xuân gần như bị cô lập.
Do các tuyến đường vào thôn bị sạt lở hư hỏng nặng.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Yên.
Yêu cầu các địa phương sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn các hồ chứa và vùng hạ du.
Chủ động phương án sơ tán người dân đến nơi an toàn.